Thủ tướng bãi bỏ ngay các biện pháp phòng chống dịch tại các địa phương trái với chủ trương chỉ đạo.
Ca mắc COVID-19 tăng kỷ lục, Hà Nội thêm bệnh viện điều trị F0.
Đấm cán bộ khoa khám bệnh vì bị yêu cầu khai báo y tế. Trừ tiền test COVID-19 với giá cắt cổ, hàng trăm công nhân bức xúc, doanh nghiệp nói gì? Biến chủng Omicron sẽ xoay chiều tương lai đại dịch như thế nào? Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin trên kênh Sức.
trừ tiên test covid mười chín với giá cắt cổ hàng trăm công nhân bức xúc doanh nghiệp nói gì
Hai và có tiền sử đến và đi từ các quốc gia, khu vực đã ghi nhận và lây lan chủng mới Omicron. Trong lúc dịch bệnh tại Việt Nam đang diễn biến phức tạp, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang triệt phá trường gà ở huyện Gò Công Đông, tạm giữ 47 người, trong đó có người nhiễm COVID-19. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết đơn vị đang bàn giao 47 người cùng tang vật trong vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà cho Công an huyện Gò Công Đông tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo thẩm quyền.
Theo đó, qua quá trình trinh sát, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Gò Công Đông ập vào bắt quả tang hàng chục người đang đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Hòa Bình, xã Bình Nghị, huyện.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 47 người cùng tang vật, gồm 4 con gà, 2 cặp cựa bằng kim loại, một chân đồng hồ, 30 xe máy, 30 điện thoại di động và số tiền trên 200 triệu đồng cùng một số vật chứng khác.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng tỉnh Tiền Giang phối hợp với ngành y tế tiến hành test nhanh kháng nguyên COVID-19 cho những con bạc này thì có người khẳng định đã nhiễm COVID-19.
Không thực hiện khai báo y tế còn liều lĩnh động tay động chân với cán bộ khoa khám bệnh.
Một đối tượng tại Tuyên Quang đã bị khởi tố về hành vi của mình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Ma Cao Thiên.
Sinh năm 2000, trú tại thôn Cầu Quất, xã Tú Thịnh, huyện Sơn Dương về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 22 giờ ngày 21 tháng 11, Ma Cao Thiên đến trung tâm y tế huyện Sơn Dương thăm người thân đang nằm viện.
Tại đây, Thiên được anh Nguyễn Văn Trần, cán bộ khoa khám bệnh của Trung tâm Y tế huyện Sơn Dương.
Đang thực hiện nhiệm vụ phân luồng, đo thân nhiệt và hướng dẫn nhân dân khai báo y tế, yêu cầu khai báo y tế và đo thân nhiệt.
Tuy nhiên, Thiên không chấp hành mà cố tình đi vào trung tâm y tế.
Anh Trần tiếp tục yêu cầu Thiên quay lại khai báo y tế, đối tượng đã đấm liên tục vào vùng đầu của anh Trần.
Một sự việc đang gây xôn xao trên cả mạng xã hội và gây bức xúc cho nhiều công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Uchijima Việt Nam tại Bình Dương.
Vì bị công ty trừ tiền test RT-PCR COVID-19 quá cao.
Cụ thể, nhận lương xong, công nhân tá hỏa khi phát hiện bị công ty trừ tiền test COVID-19 bằng kỹ thuật RT-PCR với giá cao hơn rất nhiều so với mặt bằng chung.
Anh Tê ngụ ở thành phố Thuận An, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Uchiyama Việt Nam.
Cho biết ngày 10 tháng 12 anh nhận lương chuyển khoản từ công ty với số tiền chỉ hơn 1 triệu đồng.
Anh biết tháng rồi mình nghỉ nhiều ngày do dịch COVID-19, nhưng lại không ngờ tiền test RT-PCR COVID-19 cũng bị công ty trừ vào lương.
Lúc tôi phát hiện mình dương tính, công ty chỉ thông báo là phải test RT-PCR của phòng khám đa khoa An Thuận, thành phố Thuận An.
Với giá lần 1 vào ngày 29 tháng 10 là 1,9 triệu đồng, lần 2 vào ngày 12 tháng 11 là 1,5 triệu đồng.
Tôi nói với công ty là muốn ra ngoài.
Test cho rẻ, chỉ khoảng 700.000 đồng, nhưng công ty bảo phải test chỗ phòng khám này.
Lúc đó tôi nghĩ rằng công ty hỗ trợ nên không có ý kiến gì.
Thế nhưng khi nhận lương, tôi mới tá hỏa là mình bị trừ tiền test COVID-19, anh Tê bức xúc.
Theo anh Tê, đáng lẽ ngay từ đầu, công ty phải thông báo cho công nhân biết là tiền test RT-PCR là do họ tự trả.
Chứ không phải là kiểu mập mờ rồi ép công nhân phải test chỗ phòng khám do công ty chỉ định với giá cắt cổ như vậy.
Theo tôi biết, Sở Y tế Bình Dương đã chỉ đạo.
Các cơ sở y tế không thu giá cao hơn so với quy định, anh Tê thắc mắc.
Trong khi đó, anh Giờ cũng là công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Uchiyama Việt Nam.
Phát hiện mình mắc covid mười chín hôm hai tháng mười một.
Anh tự điều trị tại nhà và tự đi test RT-PCR hai lần, tổng cộng chỉ 1,8 triệu đồng.
Để làm rõ vụ việc, phóng viên đã liên hệ với một đại diện công đoàn cơ sở.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Uchiyama Việt Nam.
Vị này cho biết trước đây khi còn thực hiện ba tại chỗ.
Thì toàn bộ chi phí test RT-PCR của công nhân đều do công ty hỗ trợ.
Tuy nhiên, sau khi doanh nghiệp trở lại trạng thái bình thường mới.
Thì chi phí này công nhân phải tự trả.
Liên quan đến giá test RT-PCR quá cao, vị này không đưa ra bình luận gì.
Trước đó, tỉnh Bình Dương quy định từ ngày 12 tháng 10.
Đối với phương pháp RT-PCR, các cơ sở thu giá 1,1 triệu đồng đến 1,7 triệu đồng.
Sau này, Sở Y tế Bình Dương cũng quy định mức giá dịch vụ xét nghiệm COVID-19.
Trong trường hợp thuộc phạm vi.
Thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Đối với xét nghiệm bằng kỹ thuật RT-PCR, trường hợp mẫu đơn.
Mức thanh toán tối đa không quá 518.400 nghìn đồng một lần.
Theo tìm hiểu của phóng viên, hiện nay chi phí xét nghiệm RT-PCR.
Ở các cơ sở y tế tại Bình Dương giao động từ 450 đến 750 nghìn đồng một lần.
Việc công ty trách nhiệm hữu hạn Uchiyama liên kết với phòng khám đa khoa An Thuận.
Để lấy giá xét nghiệm cắt cổ cần được cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ.
Không để người lao động chịu thiệt.
Thòi ấm ức.
Để ứng phó với tình hình dịch bệnh có chiều hướng tăng và nguy cơ xuất hiện biến thể mới.
Bất cứ lúc nào, Thành phố Hồ Chí Minh vạch ra 6 chiến lược lớn trong giai đoạn bình thường mới.
Trong đó làm rõ những chiến lược thành phần và phân công cụ thể với từng đơn vị.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức vừa phê duyệt quyết định chiến lược y tế.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo đó, địa phương đưa ra 6 chiến lược để thích ứng với dịch.
Chiến lược bao phủ vaccine phòng COVID-19 đến từng người dân được xem là then chốt quan trọng.
Năm chiến lược thành phần được đặt ra gồm ưu tiên tiêm vaccine cho người dân quay về tp hcm.
Từ địa phương khác, đi từng ngõ, gõ từng nhà để không bỏ sót bất kỳ ai.
Xây dựng dữ liệu lớn về tiêm vaccine phòng covid mười chín, tăng cường truyền thông vận động người dân tiêm chủng.
Mở rộng độ phủ vaccine cho trẻ đến 3 tuổi và tiêm mũi tăng cường.
Chiến lược kiểm soát dịch COVID-19 trong giai đoạn bình thường mới.
Được chia thành 4 chiến lược thành phần là xét nghiệm COVID-19 trong tình hình mới.
Nâng cao năng lực giám sát và cảnh báo dịch, xử lý ổ dịch và hạn chế lây lan.
Giám sát lưu hành và sự xuất hiện biến chủng mới của SARS-CoV-2.
Cụ thể, tp hcm giám sát qua việc xét nghiệm có trọng tâm, trọng điểm và tập trung vào nhóm nguy cơ.
Năng lực giám sát của hệ thống y tế dự phòng được đánh giá qua chỉ số 4 người.
Được lấy mẫu xét nghiệm trên 1.000 dân mỗi tuần.
Chiến lược quản lý và chăm sóc f.
Tại nhà đặt ra 4 chiến lược thành phần.
Chủ động phát hiện và cập nhật danh sách F và người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Hài hòa giữa cách ly, điều trị tại nhà và tập trung.
Mỗi F điều trị tại nhà, một hồ sơ bệnh án điện tử.
Và huy động mọi nguồn lực tham gia công tác quản lý và chăm sóc F tại nhà.
Chiến lược điều trị F tại bệnh viện tập trung vào bệnh viện tầng 2, 3.
Thành phố đặt mục tiêu khi giải thể các bệnh viện giã chiến thành phố.
Mỗi quận huyện cần có cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Hoặc bệnh viện giã chiến với quy mô 300 đến 500 giường để tiếp nhận f.
Ba chiến lược được đặt ra, tất cả các cơ sở điều trị luôn sẵn sàng tiếp nhận người bệnh COVID-19.
Áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào công tác điều trị và đánh chặn từ xa kết hợp 4 tại chỗ.
Chiến lược truyền thông nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi của người dân.
Cộng đồng trong phòng chống dịch COVID-19, đề ra ba chiến lược thành phần.
Truyền thông đa phương thức, thông điệp truyền thông phù hợp cho từng nhóm đối tượng.
Đa dạng hóa nguồn lực tham gia công tác truyền thông.
Cuối cùng là chiến lược nâng cao năng lực phòng chống dịch, tập trung vào hệ thống y tế cơ sở.
Sáu chiến lược thành phần gồm nâng cao năng lực Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm ngang tầm với các nước trong khu vực.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế cơ sở trong phòng chống dịch bệnh, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ trong giám sát.
Dự báo dịch, phát huy vai trò của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường, xã, thị trấn.
Giữa y tế với lực lượng vũ trang trong phòng chống dịch, huy động sự tham gia của hệ thống y tế tư nhân vào phòng chống dịch.
Tại Cần Thơ, trước số ca mắc mới bình quân mỗi ngày lên đến 1.000 ca.
Thành phố đã kêu gọi người dân chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thật sự cần thiết và có những biện pháp kịp thời để đối phó với tình trạng này.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cho biết Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố ông Trần Việt Trường vừa có quyết định.
Về việc thành lập bệnh viện giã chiến số 5 điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, bệnh viện có quy mô 300 giường, trụ sở làm việc tại khu 1 trường Đại học Cần Thơ, số 411 đường 30 tháng 4, phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều.
Bệnh viện sử dụng tài khoản của Bệnh viện Mắt Răng Hàm Mặt thành phố Cần Thơ để hoạt động.
Bệnh viện có nhiệm vụ đảm bảo vận hành đáp ứng khả năng thu dung, sàng lọc, cách ly, cấp cứu, chăm sóc và điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 ở mức độ nhẹ không triệu chứng.
Chủ tịch UBND thành phố đề nghị trường Đại học Cần Thơ có trách nhiệm bàn giao cơ sở.
Vật chất và phối hợp với các đơn vị có liên quan hỗ trợ triển khai hoạt động của bệnh viện.
Giám đốc Bệnh viện Mắt Răng Hàm Mặt tiếp nhận cơ sở vật chất nêu trên, phối hợp với các đơn vị có liên quan khẩn trương xây dựng kế hoạch chi tiết nâng cấp.
Cải tạo và hoàn thiện cơ sở vật chất, trang thiết bị và bố trí nhân lực để vận hành bệnh viện đưa vào hoạt động trong thời gian sớm nhất.
Trước đó, vào đầu tháng 9, sau khi số ca mắc COVID-19 giảm, Cần Thơ đã cho giải thể một số bệnh viện dã chiến.
Ông Phạm Phú Trường Giang, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế thành phố Cần Thơ cho hay, sau khi dịch bệnh cơ bản được khống chế.
Thành phố đã cho trả lại công năng ban đầu đối với một số cơ sở khám chữa bệnh được sử dụng làm bệnh viện giã chiến.
Sau đó thành phố không chủ trương mở rộng thêm các bệnh viện giã chiến nữa, mà thay vào đó sẽ chuyển sang phương án điều trị F tại nhà.
Tuy nhiên gần đây, số ca mắc COVID-19 liên tục tăng, các cơ sở điều trị quá tải, buộc Cần Thơ phải cho thành lập thêm bệnh viện dã chiến.
Theo thống kê, bình quân mỗi ngày Cần Thơ ghi nhận đến 1.000 ca F.
Thành phố kêu gọi người dân chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thật sự cần thiết.
Cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể Omicron.
Chuyên gia cảnh báo không nên vội lạc quan về dữ liệu Omicron gây triệu chứng nhẹ.
Đồng thời dự đoán hai kịch bản mà biến chủng mới sẽ ảnh hưởng tới diễn biến dịch.
Những kịch bản được đặt ra là gì? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Ảnh hưởng của Omicron đối với diễn biến của đại dịch sẽ được xác định bởi.
Ba yếu tố: khả năng lây lan, khả năng né tránh hệ thống miễn dịch từ vaccine.
Hoặc khi mắc bệnh trước đó, độc lực hay mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Phó giáo sư Natasha Howard ở trường y tế công cộng Shaw Hawk.
Thuộc Đại học Quốc gia Singapore NUS dự đoán sẽ có hai kịch bản xảy ra.
Trong những tuần sắp tới. Kịch bản xấu nhất là Omicron rất dễ lây lan.
Có thể né tránh khả năng miễn dịch và dẫn đến bệnh nặng ở đối tượng trẻ hơn.
So với những biến chủng trước đó.
Theo dữ liệu ban đầu về các ca nhập viện ở khu phức hợp bệnh viện cấp quận.
Tshwane và Steve Biko thuộc Pretoria, Nam Phi, giai đoạn ngày 14 đến 29 tháng 11.
80% trong số 166 bệnh nhân dưới 50 tuổi.
Số liệu tương tự cũng được báo cáo trên khắp tỉnh Gauteng, cho thấy một sự tương phản.
Rõ rệt so với nhóm bệnh nhân COVID-19 nhập viện vào các đợt dịch trước.
Những người thường lớn tuổi hơn.
Đây là điều chúng tôi lo lắng, đặc biệt là năng lực đáp ứng.
Của hệ thống y tế ở các nước có thu nhập thấp, bà Howard nói.
Kịch bản lý tưởng nhất của Omicron được chứng minh chắc chắn gây bệnh nhẹ hơn.
Khi đó Omicron sẽ dần dần thành chủng thống trị mà không bị thay thế.
Bởi một biến chủng khác có tỷ lệ tử vong cao hơn.
Điều này sẽ biến COVID-19 thành một căn bệnh có thể điều trị tại nhà hiệu quả.
Tuy nhiên, vẫn còn quá sớm để hy vọng virus SARS-CoV-2 sẽ giảm độc lực trong tương lai.
Chỉ với bằng chứng ban đầu cho thấy bệnh nhân nhiễm Omicron có triệu chứng nhẹ.
Chúng ta không thể biết được biến chủng tiếp theo sẽ như thế nào.
Do đó, chúng ta vẫn nên lạc quan một cách thận trọng trước khi kết luận Omicron.
Có phải lối thoát cho đại dịch hay không, bà cho hay.
Bà Natasha Howard nói một số báo cáo ban đầu cho thấy biến chủng mới có thể gây bệnh nhẹ hơn.
Nhưng vẫn chưa đủ dữ liệu để xác nhận hay khẳng định điều này.
Về lâu về dài, nếu một biến chủng gây bệnh nhẹ chiếm ưu thế, đó sẽ là dấu hiệu tích cực.
Bà Howard nói, nhưng đồng thời bà cũng lưu ý rằng so với chủng Delta,
Omicron có vẻ dễ lây truyền hơn và có khả năng tránh được miễn dịch tạo ra từ vaccine.
Hoặc do từng mắc covid mười chín.
Do đó, vị chuyên gia cảnh báo các ca nhiễm tăng theo cấp số nhân vẫn có thể làm tăng số ca nhập viện.
Gây áp lực lên hệ thống y tế và sự phục hồi kinh tế dù tỷ lệ người có triệu chứng nặng và tử vong thấp hơn nhiều.
Ngay cả khi Omicron được chứng minh là ít có triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Tốc độ lây nhiễm theo cấp số nhân vẫn có thể áp đảo.
Làm mất ưu thế việc giảm độc lực vì bệnh tật và tử vong có mối quan hệ tuyến tính, bà chia sẻ.
Vì vậy, theo Phó giáo sư Howard, điều quan trọng hiện nay là phải tìm hiểu thêm về biến chủng này càng nhanh càng tốt.
Duy trì hoặc tăng cường các biện pháp y tế công cộng để giảm lây lan trong thời gian chờ đợi.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.